Hơn 2 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất aga và CMC vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện thu giữ.
Kiểm tra xe tải do tài xế Hồ Đắc Hoàng Nam trú tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe đang vận chuyển 93 thùng xốp.
Chứa hơn 2,3 tấn tôm nguyên liệu có chứa tạp chất aga và CMC.